Thưa quý vị, trong những ngày nắng nóng đỉnh điểm này, kèm theo diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
Tuy nhiên, người dân Hà Nội vẫn vô tư tụ tập nơi công cộng để thể dục thể thao.
Bất chấp lệnh cấm của thành phố Hà Nội.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại một số điểm công cộng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vào mỗi buổi tối, theo thói quen, hàng trăm người dân vẫn vô tư tụ tập bất chấp lệnh cấm của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Còn tại khu vực sân vận động Mỹ Đình, nhiều người dân vẫn vô tư tập thể dục vui chơi.
Hành động này của người dân lại đi ngược lại với quy định của thành phố Hà Nội.
Trước thực trạng trên, lực lượng công an đã tăng cường công tác tuyên truyền, nhắc nhở nhân dân chấp hành nghiêm khuyến cáo 5K.
Khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế của Bộ Y tế trong phòng chống dịch, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Để đảm bảo tốt hơn nữa công tác phòng chống dịch thì công an phường với ủy ban phường thường xuyên kiểm tra việc thực hiện.
Đảm bảo rằng những cái hộ kinh doanh cũng như người dân mà thực hiện chưa tốt.
Công tác phòng dịch kịp thời phát hiện, chấn chỉnh và kịp thời xử lý theo quy định pháp luật.
Trong thời gian vừa qua thì công tác công an phường đã phối hợp với ủy ban phường đi kiểm tra, xử lý, phát hiện rất nhiều trường hợp.
Như một số trường hợp thì người dân không thực hiện việc đeo khẩu trang khi tham gia giao thông cũng đi ra nơi tụ tập công cộng.
Một số cửa hàng chưa thực hiện nghiêm chỉnh việc đóng cửa theo quy định của thành phố.
Để đảm bảo công tác tăng cường công tác phòng dịch.
Thứ nhất là Ủy ban nhân phường đã chỉ đạo cho các lực lượng từ ban ngành đoàn thể đến ban văn hóa phường.
Là tăng cường công tác tuyên truyền từ phường đến các tổ dân phố.
Để người dân được hiểu biết hơn được về cái công tác phòng chống dịch cũng như cái ý nghĩa của việc phòng chống dịch.
Cái thứ hai là phường cũng đã chỉ đạo cho lực lượng công an và các lực lượng liên quan là phải tăng cường kiểm tra, nhắc nhở.
Và đặc biệt nếu như các trường hợp mà không chấp hành thì sẽ xử lý.
Xử lý và phạt theo quy định pháp luật.
Hiện tình hình dịch bệnh đang diễn biến hết sức phức tạp, do vậy hơn lúc nào hết.
Mỗi người dân cần nêu cao ý thức, tuân thủ nghiêm những quy định về phòng chống dịch.
Tránh chủ quan lơ là để.